Bộ Ngoại giao cần phải đổi mới cách chỉ đạo, nâng cao tinh thần trách nhiệm với dân, với nước.
Thực hiện mục tiêu của Đảng và Nhà nước về đối ngoại.
Chú trọng nâng cao hiệu quả của công tác đối ngoại, chủ động hội nhập kinh tế.
Giữ vững môi trường hòa bình để tạo mục tiêu cho phát triển nâng cao hiệu lực của quốc gia.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với Bộ Ngoại giao.
Cũng là buổi làm việc đầu tiên của Thủ tướng với Bộ Ngoại giao trong năm 2015.
Đánh giá cao kết quả mà Bộ đã đạt được trong năm qua trong công tác giữ quan hệ ổn định.
Tiếp tục thúc đẩy hợp tác và đan xen lợi ích với các nước láng giềng, khu vực và đối tác quan trọng.
Thủ tướng nêu rõ, trong quan hệ quốc tế, trên tinh thần độc lập, tự chủ, hòa bình.
Hữu nghị giữa lợi ích quốc gia dân tộc vì hòa bình, hợp tác, phát triển vẫn đặt ra.
Nâng cao hiệu quả hoạt động.
Đối ngoại đa phương, nhất là ASEAN Liên Hiệp Quốc, nhằm cái mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Tăng thêm tiềm lực cho chúng ta trong bảo đảm quốc phòng, an ninh, bảo vệ chủ quyền quốc gia.
Kiên trì thúc đẩy việc giải quyết tranh chấp trên Biển Đông bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, chủ động dự báo, xử lý linh hoạt mọi tình huống.
Không để rơi vào.
nếu như tình quốc tế
Đối đầu.
Nếu như tình quốc tế mà chúng ta ra thế bị động thì làm sao các đồng chí?
Cho nên cái việc chủ động và không rơi vào đối đầu này rất quan trọng đối với ngoại giao, hệ thống ngoại giao của chúng ta.
Thủ tướng cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế của ngành ngoại giao.
Đó là công tác nghiên cứu, dự báo và tham mưu chiến lược cần tăng cường để đáp ứng tốt hơn biến đổi của tình hình.
Trong đó cần tăng cường phối hợp ngang để nâng cao chất lượng xử lý phát sinh.
Thương mại của nước ta với các nước ASEAN tăng.
Nhưng tỷ trọng nhỏ. Trong quan hệ đối tác, dù là quốc gia bạn bè thân thiết, thì chúng ta phải tạo.
Nên sự đan xen lợi ích, nhất là về kinh tế. Đây là điều ta làm còn chưa tốt vừa qua. Có nước rất lớn nhưng mà kim ngạch hay là hai chiều thấp quá, chưa đúng tiềm năng khả năng. Cái này không phải đổ hết cho Bộ Ngoại giao được, nhưng mà trước hết cái người mà được Bộ Ngoại giao hay là đất nước ta cử ra phải liên hệ vấn đề này để làm tốt hơn.
Cái thứ hai là ngoại giao kinh tế, hội nhập kinh tế quốc tế cần phải chú trọng hơn nữa.
Tranh thủ hiệu quả các cam kết thuận lợi trong 10 AFTA đã ký kết để phát triển thị trường.
Ta làm tốt công tác tại diễn đàn ASEAN.
Nhưng nhận thức về ASEAN vẫn chưa lan tỏa đến người dân.
Thủ tướng đề nghị mỗi cán bộ ngoại giao đều phải là đại sứ về kinh tế.
Tinh thần không ngồi chờ, không thụ động.
Nâng cao nội lực để tạo thêm động lực công tác, đáp ứng tốt hơn biến đổi của tình hình.
Cần đưa mối quan hệ đối ngoại đi vào chiều sâu, hiệu quả hơn nữa.
Trong đó chú ý các chuyển biến về địa chiến lược và khu vực.
Nói chung các nước, các khu vực, các đối tác lớn.
Cố gắng xây dựng niềm tin này.
Phải làm tin cậy hơn nữa.
Nếu có điểm nghẽn thì phải cảnh báo sớm hơn nữa cho nhau.
Cùng tìm cách tập trung tháo gỡ.
Làm sao để cục diện quan hệ với các nước phải bình đẳng, bền vững hơn.
Tạo thế đan xen về lợi ích để cùng hợp tác, cùng thắng.
Phát huy cái vai trò đối ngoại đa phương, những nước nhỏ như nước Việt Nam.
Mình cũng cho mình khiêm tốn, mình nói là nhỏ, không phải nhỏ lắm đâu.
Dân số mình cũng lớn mà quy mô mình cũng đã bắt đầu.
Nhưng mà những cái tổ chức Liên Hiệp Quốc, ASEAN, APEC, ASEAN vân vân đó.
Ta cũng cần mạnh dạn đối ngoại đa phương.
Để mà tâm thế hơn, đàng hoàng hơn, đóng góp vào định hướng chiến lược phát triển nước ta.
Tình hình thế giới năm 2018 dự đoán tích cực, song vẫn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Thủ tướng lưu ý Bộ cần nâng cao hiệu quả các hoạt động đối ngoại đa phương.
Nhất là đối với các nước ASEAN, tiếp tục đưa quan hệ với các đối tác đi vào chiều sâu.
Ổn định, hiệu quả, khắc phục tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Đề cao trách nhiệm cá nhân trong nghiên cứu xử lý công việc của mình.
Bộ Ngoại giao cần đi đầu trong 10 chữ của Văn phòng Chính phủ.
Đó là kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả.
Trong công tác đối ngoại, đề cao tinh thần Việt Nam là bạn.
Không đối đầu, tạo niềm tin với các nước.
Để tạo thế đan sen cùng hợp tác, cùng phát triển.
Thúc đẩy ngoại giao kinh tế, đồng thời thực hiện tốt mục tiêu đối ngoại của Đảng đề ra.